Đại sứ quán Việt Nam tại các nước Thái Lan, Mỹ, Cộng hòa Séc, Israel, Bỉ đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng người Việt, đại diện các phái đoàn ngoại giao, chính quyền sở tại tới viếng và ghi sổ tang.
Lúc 9 h 30 sáng ngày năm tháng 10, tại Đại sứ quán Việt Nam tại Bangkok, toàn thể cán bộ, nhân viên, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Thái Lan.
Và đại diện Hội người Thái gốc Việt do Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nguyễn Hải Bằng dẫn đầu đã dành một phút mặc niệm, thắp hương tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Sau khi sổ tang được mở, cựu Thủ tướng Thái Lan Chun Likpai là nhân sĩ sở tại đầu tiên đến chia buồn với nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đặt bút ghi vào sổ tang, cựu Thủ tướng Thái Lan bày tỏ.
Tôi vô cùng thương tiếc trước sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Người đã dành cả cuộc đời đóng góp xây dựng đất nước mình.
Cũng trong ngày 5 tháng 10, đại diện cộng đồng kiều bào trên toàn Thái Lan.
Đại sứ, đại diện các phái đoàn ngoại giao Cuba, Singapore, Australia, Lào cũng đã đến chia buồn và ghi sổ tang.
Trong các ngày mùng 4, mùng 5 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đại sứ Hà Kim Ngọc thay mặt toàn thể cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán và các cơ quan đại diện khác đọc lời tưởng niệm đồng chí Đỗ Mười.
Người đã có những đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Cũng như trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung và ngành ngoại giao nói riêng.
Đại diện các cơ quan chính quyền Hoa Kỳ, các tổ chức đoàn thể và các cơ quan đại diện ngoại giao tại Washington DC.
Đại sứ các nước thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Trung Quốc.
Cuba, đại diện đại sứ quán các nước Nga, Australia và nhiều nước khác.
Lãnh đạo các doanh nghiệp, tổ chức phi chính phủ, viện nghiên cứu và đông đảo bà con người Việt.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại Washington DC và vùng phụ cận.
Cũng đã đến viếng và ghi sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Cũng trong ngày 5 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Séc tổ chức lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Và mở sổ tang.
Để các tổ chức và cá nhân đến chia buồn. Đại diện Đảng Cộng sản Séc Morava và đại sứ.
Đại diện ngoại giao các nước ASEAN, Nhật Bản, Nga, Palestine, Kuwait, Iraq, Iran.
Ả Rập Xê Út, Algeria, Libya, Ghana cũng đã đến viếng và ghi sổ tang.
Tại buổi lễ, Đại sứ Hồ Minh Tuấn đọc điếu văn bày tỏ niềm tiếc thương đối với đồng chí Đỗ Mười.
Nhấn mạnh đồng chí Đỗ Mười là nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Hơn 80 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều công lao to lớn.
đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Ngày 5 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Israel đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong bầu không khí trang nghiêm và xúc động, toàn thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Israel đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười.
Đại sứ quán Việt Nam tại Israel đón tiếp nhiều bà con Việt kiều, lưu học sinh.
Và đại diện đại sứ các nước tại Israel tới viếng và ghi sổ tang.
Cũng trong ngày 5 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ đã trang trọng tổ chức lễ viếng.
Và mở sổ tang đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tham dự lễ viếng có toàn thể cán bộ đảng viên, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Và Đại công quốc Luxembourg, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Bruxelles, phái đoàn đại diện Việt Nam.
Bên cạnh Liên minh châu Âu EU, đại diện cộng đồng người Việt Nam sinh sống tại Vương quốc Bỉ.
Trong không khí trang nghiêm, Đại sứ Vũ Anh Quang đã nhắc lại những cống hiến to lớn của đồng chí Đỗ Mười.
Đối với Đảng và đất nước. Đến viếng và ghi sổ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười cùng ngày còn có đoàn.
Đại sứ quán các nước Nga, Lào, Thái Lan, Myanmar, Australia, Nepal.